Hôm nay là ngày sinh của Friedrich Engels, người đã cùng các Marx sáng lập học thuyết Marx.
và trở thành lãnh tụ của giai cấp công nhân và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Người đã có những công hiến to lớn về tư tưởng, lý luận cho học thuyết chủ nghĩa xã hội khoa học.
Chín năm đã trôi qua, nhưng lý luận của ông về con đường đi lên chủ nghĩa xã hội vẫn vẹn nguyên giá trị.
Engel không chỉ là người bạn, người đồng chí thân thiết của Các Marx.
Mà còn là người hoàn thiện và phát triển chủ nghĩa Marx.
Chính vì thế, Lenin đã từng nói.
Muốn đánh giá đúng đắn những quan điểm của Marx, tuyệt đối phải đọc những tác phẩm của người.
Cùng tư tưởng và người cộng tác gần gũi nhất của Marx là Friedrich Engels.
Không thể nào hiểu được chủ nghĩa Marx và trình bày đầy đủ được chủ nghĩa Marx.
Nếu không chú ý đến toàn bộ những tác phẩm của Engels.
Luôn trung thành với chủ nghĩa Marx, song Engels cũng luôn luôn đấu tranh chống lại sự giáo điều.
Một trong những điểm nhấn sáng tạo của Engel.
Là tư duy biện chứng về con đường lên chủ nghĩa xã hội.
Theo Engels, quan niệm và thực tiễn quá trình kiến tạo xã hội xã hội chủ nghĩa.
Luôn phải được bổ sung, hoàn thiện khi thực tiễn cuộc sống đặt ra những vấn đề mới.
Từ đó Engel nêu luận điểm phát triển rút ngắn.
Ông khẳng định, đối với các nước đang ở giai đoạn tiền tư bản.
Hoặc chưa từng trải qua con đường phát triển tư bản chủ nghĩa.
Đều không những có thể mà còn chắc chắn rút ngắn.
Một cách đáng kể quá trình phát triển của mình lên xã hội.
Xã hội chủ nghĩa.
Sau này, Lenin nêu thành khả năng không qua giai đoạn phát triển tư bản chủ nghĩa.
Để tiến lên chủ nghĩa xã hội đối với các nước, các dân tộc chậm phát triển.
Thấm nhuần chủ nghĩa Mark Lenin và của Engels về con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đảng ta đã vận dụng sáng tạo vào điều kiện cụ thể của Việt Nam.
Và lựa chọn con đường đi lên của nước ta là quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Bỏ qua chế độ tư bản chủ nghĩa.
Những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử qua các cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Và qua gần 35 năm đổi mới, khẳng định đường lối của Đảng ta là đúng đắn, sáng tạo.
Con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của nước ta là phù hợp với thực tiễn của Việt Nam.
Và xu thế phát triển của lịch sử.
Cho đến nay, phương pháp luận, phép biện chứng của chủ nghĩa Mác Lênin nói chung.
Tư duy biện chứng của Engels nói riêng.
Vẫn tiếp tục soi sáng lý luận về chủ nghĩa xã hội.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Góp phần quan trọng vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.